Nhằm làm rõ hơn giá trị cũng như sức lan tỏa những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ giá trị lý luận đến thực tiễn, nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác về thăm Bắc Ninh.
Tỉnh ủy Bắc Ninh và báo Nhân dân đã tổ chức hội thảo khoa học những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi về thăm Bắc Ninh, giá trị lý luận và thực tiễn tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc.
Thực hiện lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh cách đây 60 năm, biến tỉnh Bắc Ninh thành tỉnh giàu có.
Trong thời gian qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã không ngừng nỗ lực đoàn kết.
Phấn đấu đồng sức, đồng lòng, thực hiện đường lối xây dựng đất nước.
Đến nay, kinh tế, chính trị, xã hội của Bắc Ninh có nhiều bước phát triển mạnh.
Và đang trong tiến trình thực hiện mục tiêu đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương vào năm 2030.
Năm đã trôi qua kể từ ngày đầu tiên Bác về thăm Bắc Ninh.
Thì bây giờ chúng ta kỷ niệm 60 năm Bác về thăm bằng cách tự đánh giá lại.
những đa dạng của bắc ninh
Làm được những gì.
Thì tôi thấy một điểm rất đáng tự hào là từ một Bắc Ninh còn nghèo khổ.
Lam lũ, vất vả thời kỳ đầu cách mạng, bây giờ là một Bắc Ninh giàu có, văn minh hiện đại như thế này.
Mà trong một tương lai không xa nữa thì sẽ thành phố trực thuộc trung ương.
Thì đấy là một bước phát triển rất lớn, thực hiện đúng cái mong muốn của Bác là phát triển nhanh vì cuộc sống của nhân dân.
Những lời dạy của Bác đối với Bắc Ninh thì chúng tôi thấy rằng là luôn có giá trị trong thực tiễn.
Trong ban chấp hành chúng tôi cũng đã xác định muốn xây dựng Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì trước hết trong ban chấp hành từ tỉnh đến cơ sở phải xây dựng cái sự đoàn kết thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Và phải luôn quán triệt cái phương châm là gần dân, sát dân và gắn bó với nhân dân.
Chúng ta đề ra đường lối chủ trương chính sách, cơ chế gì đó của tỉnh thì cũng phải gắn liền với cái lợi ích của.
Nhân dân, xuất phát từ mục đích lợi ích của nhân dân để đề ra các nghị quyết, chủ trương, chính sách cho nó sát hợp.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh nhấn mạnh.
Những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh với Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bắc Ninh trong 18 lần Bác về thăm.
Đã thể hiện tầm nhìn, tư tưởng chỉ đạo mang tính chiến lược, toàn diện và sâu sắc.
Có giá trị lý luận và thực tiễn đối với Bắc Ninh trên rất nhiều lĩnh vực.
Thông qua hội thảo, với những phân tích sâu sắc về giá trị lý luận và thực tiễn trong việc thực hiện những lời căn dặn của Bác với Bắc Ninh.
Của các chuyên gia trong các lĩnh vực, càng làm sâu sắc, phong phú hơn giá trị tư tưởng Hồ Chí Minh.
Tạo động lực cho toàn Đảng, toàn dân tiếp tục thực hiện tốt lời Bác dạy.